Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường, miền Bắc trời mưa rét, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Dự báo khoảng đêm 19 tháng 1, không khí lạnh tăng cường sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
khiến khu vực phía Đông Bắc Bộ có mưa nhỏ rải rác, Bắc và Trung Trung Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ gần sáng 20 tháng 1, ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh lên cấp 6, giật cấp 7.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau từ đêm 21 tháng 1 có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét, từ đêm mai nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Vùng núi từ 12 đến 14 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 12 độ C, từ ngày mai vùng núi có rét đậm.